Nhạc sĩ Trọng Đài sáng tác nhiều tác phẩm viết cho độc tấu, hòa tấu nhạc cụ dân tộc, giàn nhạc thính phòng, giao hưởng và nhiều ca khúc về Hà Nội.
Là người con của mảnh đất Hà Thành, đối với nhạc sĩ Trọng Đài, mỗi lần viết lên những giai điệu về Hà Nội như một lần kể lại câu chuyện, kỷ niệm của chính mình.
Những giai điệu được kết tinh bởi trái tim yêu Hà Nội đến thiết tha.
Và Hà Nội đêm trở gió đã đi vào lòng người theo một cách tự nhiên.

Bài hát Hà Nội đêm trở gió được trình diễn qua giọng hát của nữ ca sĩ Tuyết Tuyết trong một vở kịch cùng tên của nhà văn Chu Lai do nhà hát kịch Hà Nội công diễn tại rạp Công Nhân.

hà nội đêm trở gió được trình diễn qua giọng hát của nữ ca sĩ tuyết tuyết trong một vờ kịch hà nội công diễn tại giáp công nhân

Kết hợp hài hòa, ăn ý để tạo nên Hà Nội đêm trở gió, ca khúc đóng vai.
hà nội công diễn tại giáp công nhân
Hết, vượt qua khuôn khổ của một vở kịch, Hà Nội đêm trở gió đã trở thành ca khúc độc lập, tượng trưng cho vẻ đẹp trong sắc thu của mảnh đất Thăng Long, Hà Nội.
Bước ra từ vở kịch cùng tên, qua giọng ca của nữ ca sĩ Mỹ Linh, Hà Nội đêm trở gió đã trở thành một mảnh ký ức không thể phai nhòa, để lại ấn tượng đối với bất kỳ ai từng gắn bó với Hà Nội.
Đây cũng là một trong những ca khúc ghi dấu tên tuổi của cô trong thập niên 90.
Cho đến tận bây giờ, mỗi khi nhắc đến Hà Nội đêm trở gió, người ta vẫn không thôi nhớ đến một Mỹ Linh tươi trẻ với một giọng ca thật đẹp khiến bao trái tim bồi hồi, xao động.
Chiều mùa thu gió về dọc trên phố phường, nắng vàng hồng tươi những nụ cười. Hà Nội ơi, ta nhớ không quên, Hà Nội ơi.
Lúc đó là Mỹ Linh thì còn rất là trẻ và.

Ngoài Mỹ Linh ra thì cũng còn một số.
Các ca sĩ sử dụng cái bài đó và có hát ở trong các cái album khác nhau.
Và mỗi người đều có cái dáng dấp riêng.
Nhưng cho đến bây giờ thì mọi người vẫn vẫn nhớ đến cái MV mà Mỹ Linh đã xây dựng cách đây khoảng khoảng thời gian.
Đêm khởi công cái vở Hà Nội đêm trở gió đó rộn ràng và tưng bừng.
Với giọng hát của ca sĩ đầu tiên là Tuyết Tuyết.
Nhưng mà sau đó thì gần như là Mỹ Linh độc quyền.
Rồi lên video clip.
Thế và bắt đầu.
Hình như con đường diva của Mỹ Linh cũng bắt đầu từ cái bài này.
Cho bất kỳ ai cũng đều hoài niệm về một thời xưa cũ.
Khung cảnh mùa thu hiện lên như một bức tranh sơn dầu với nhiều màu sắc đan xen.
Và có lẽ vì thế, Hà Nội đêm trở gió là một trong những ca khúc được nhiều nghệ sĩ lựa chọn khi hát về Hà Nội.
Mặc dù Hồng Nhung chưa bao giờ được gặp nhạc sĩ Trọng Đài ở ngoài đời.
Nhưng mà bài hát Hà Nội đêm trở gió của ông đã trở thành một bài hát mà rất là hay về Hà Nội và làm cho Hồng Nhung cảm thấy là hình như là mình vì mình có hát bài hát này, mình có gần gũi với.
mặc dù hồng nhung chưa bao giờ được gặp nhạc sĩ trọng đài ở ngoài đời
Của Hồng Nhung cách đây phải đến 20 năm ấy, toàn những bài hát Hà Nội tên là Đoàn Khúc Thu Hà Nội, trong đó có Hà Nội đêm trở gió. Hy vọng rằng là ông sẽ còn viết thêm nhiều bài hát nữa.
Là một trong những ca khúc tiêu biểu về vẻ đẹp Hà Nội khi sang thu.
Hà Nội đêm trở gió với nét nhạc trữ tình, sâu lắng đã khơi nguồn cảm hứng cho nhiều bản phối với các loại nhạc cụ khác nhau.
Như guitar, piano và đặc biệt trong số đó là bản saxophone mang âm hưởng già của nghệ sĩ ưu tú Quyền Văn Minh.
Tôi muốn đưa nhạc jazz đến công chúng bằng những con đường ngắn nhất.
Thì ngoài thông qua.
Cái âm nhạc dân gian Việt Nam thì tôi đã sử dụng cái bài của Trọng Đài với một cái tiết tấu swing của nhạc jazz.
Trên tinh thần nhạc gia thì người ta có thể ngẫu hứng rất nhiều.
Nhưng tôi rất muốn tôn trọng cái tinh thần của bản nhạc.
Cho nên tôi mới đưa thêm một cái phần, một cái tứ tấu của saxophone chơi cái dạo cho cái phần solo của tôi và anh Nguyễn Văn Phú.
Và tôi nghĩ rằng.
Đây là một tác phẩm rất là hợp lý đối với nhạc gia.
Cho tới nay, Hà Nội đêm trở gió đã có một đời sống riêng và nhiều nghệ sĩ trẻ vẫn yêu, vẫn say mê hát Hà Nội đêm trở gió với những cảm xúc, góc nhìn, cách thể hiện riêng.
Qua mỗi giọng ca khác nhau, ca khúc lại như khoác trên mình tấm áo mới nhưng vẫn giữ được vẻ đẹp riêng như vốn có.
Những tháng năm qua.
Một nét riêng tư gợi nhắc cho ai là nhắc đến những kỷ niệm.
Hà Nội ơi, nhớ về mùa thu tháng 10, áo học trò xanh.

Hà Nội ơi, ta nhớ không quên. Hà Nội ơi, trong trái tim ta. Hà Nội ơi, ta nhớ không quên. Hà Nội ơi, trong trái.
Từ trước là.
Tuân cũng như Quân cũng như là bản thân Ngọc.
Đã thích ca khúc này từ khi mà còn trên ghế nhà trường cơ.
Các thầy, các cô đã đều hát qua rất nhiều lần.
Và những ngôi sao lớn như Diva Mỹ Linh hay là những bản phối.
Tất nhiên là cũng đã lâu rồi.
Nên nhóm có một cái ý tưởng là muốn làm mới lại.
Và lại ghép vào một tác phẩm khác nữa.
Để hai màu sắc tương phản lại để có cho hiệu quả.
Hiệu ứng gọi là người nghe người ta cảm thấy mới lạ hơn.
Chúng tôi được học tập và rèn luyện.
Và làm việc tại đây chúng tôi cũng có một tình cảm đặc biệt.
Dành cho mảnh đất này.
Nên là khi mà lựa chọn một ca khúc về Hà Nội.
Chúng tôi đã chọn ca khúc của nhạc sĩ Trọng Đại.
Đây là một ý kiến mà cả ba chúng tôi đều đồng thuận và rất tâm đắc.
Hà Nội đêm trở gió.
Chứa đựng tất cả những kỷ niệm đẹp trong lòng công chúng thủ đô.
Và đối với nhiều khán giả yêu nhạc trên cả nước.
Những người dù không sinh ra và lớn lên ở Hà Nội.
Nhưng lại có những tình cảm thật sự đặc biệt với mùa thu Hà Nội.
Bà Vũ Thị Tuyết Nhung.
Một nhà báo theo dõi mảng văn hóa xã hội hơn 30 năm qua.
Là một khán giả đặc biệt yêu thích ca khúc Hà Nội đêm trở gió.
Đối với bà.
Mỗi khi lắng nghe Hà Nội đêm trở gió.
Cả một miền tuổi thơ.
Những ký ức ngày xưa của Hà Nội.
Chợt ùa về qua những giai điệu đầy cảm xúc ấy.
Hà Nội đêm trở gió.
Thì nó nhắc đến một khoảnh khắc rất là đặc biệt của Hà Nội.
Đấy là Hà Nội lúc giao mùa.
Bước nhạc nó rất là dịu.
Giặt khoan thai.
Nó giống như phong cách của người Hà Nội xưa.
Và những ca từ.
Cũng rất là nhẹ nhàng.
Và nó có một cái gì đó.
Nó rất là mầu nhiệm.
Đôi khi là chỉ nhắc đến nó thôi.
Chỉ nhắc đến xấu dụng.
Nhắc đến cành me thôi.
Là có thể khiến người ta tim như đập lỗi một nhịp.
Có lẽ là.
Khó ai có thể nghĩ ra.
Cái ca từ như thế.
Nếu như không phải là người.
Hà Nội như là nhà văn Chu Lai.
Và rất là hay là cái âm nhạc.
Nó lại hòa quyện vào cái ca từ.
Cho nên nó đánh động.
Cái tâm thức con người.
Của rất nhiều thế hệ Hà Nội.
Đối với người nghệ sĩ.
Thành công lớn nhất.
Chính là đứa con tinh thần của mình.
Được công chúng đón nhận.
Với những hình ảnh gần gũi.
Thân thương về thủ đô ngàn năm văn hiến.
Theo dòng chảy của thời gian.
Hà Nội đêm trở gió.
Đã trở thành ca khúc.
Sống mãi trong lòng công chúng yêu nhạc.
Đó là một chiều thu.
Gió dọc về trên phố phường.
Nắng vàng hồng.
Tươi những nụ cười.
Đó là tiếng giao vang.
Của những gánh hàng rong trên đường phố.
Đó là áo học trò.
Xanh những hàng me.
Và đặc biệt là cô đơn.
Sấu sụng ngoài ngõ vắng.
Một hình ảnh nên thơ.
Như khiến người nghe càng nhớ.
Càng thêm yêu Hà Nội.